Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh, hướng đến sự hài lòng của người bệnh.
Chiều ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đã thực hiện việc ký kết biên bản ghi nhớ về việc hợp tác chuyên môn giữa hai bệnh viện này.
Theo đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Tim Hà Nội sẽ có sự phối hợp.
Trao đổi chặt chẽ về mặt chuyên môn và kỹ thuật, giúp cho việc cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh.
Đa dạng hơn, tạo điều kiện tốt nhất cho người bệnh khi tới khám và điều trị tại hai bệnh viện kể trên.
Bên cạnh đó, mỗi bệnh viện có nghĩa vụ, trách nhiệm liên kết, chuyển người bệnh sang cho nhau khám.
Điều trị khi có yêu cầu về chuyên môn và phối hợp phản hồi thông tin các thông tin chuẩn xác theo quy định.
Sự hợp tác về chuyên môn giữa các bệnh viện sẽ làm nâng cao chất lượng chuyên môn của từng bệnh viện.
Cũng như cập nhật nhanh chóng những kỹ thuật hiện đại tiên tiến nhằm đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh.
Ngày càng cao của người dân, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.